Và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Thông tin đầu tiên đến từ Hà Nam. Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án tạm giữ hình sự 10 đối tượng trong độ tuổi 9X để điều tra về các hành vi giết người và gây rối trật tự công cộng. Các đối tượng gồm Nguyễn Đình Hoạt, Trần Văn Nam, Nguyễn Văn Tiến, Trần Văn Hưng, Trần Văn Mạnh, Ngô Văn Thắng, Trần Văn Tình, Trần Hoàng Quân, Trần Hữu Tuyến, Trần Sĩ Tài cùng trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam. Trước đó vào khoảng 23 giờ ngày 6 tháng 8, trong khi đang ăn nhậu tại quán

Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ, xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin, vào ngày 9 tháng 8 tại huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã xảy ra một vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Kẻ thủ ác đã nhẫn tâm cướp đi mạng sống của bốn người trong một gia đình tại thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, trong đó có ba trẻ em.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 9 tháng 8, anh Tần Ông Nải cùng bố mẹ đẻ của mình đi làm nương tại thôn Ná Lùng, xã Cốc Mỹ, huyện Bát Xát.
Ở nhà có vợ anh là Tần Tả Mẩy, sinh năm 1994, con gái là Tần Mai Phương, sinh năm 2014, con gái thứ hai mới 28 ngày tuổi, chưa đặt tên và cháu ruột là Tần Thùy Chi, sinh năm 2000.
Đến 19 giờ cùng ngày, anh Nải cùng bố mẹ đẻ đi làm nương về thì phát hiện thấy.
Tần Mai Phương bị chết dưới lòng suối, có nhiều đất đá đè lên người. Chị Tần Tà Mẩy bị giết dìm dưới ao cách nhà 100 mét. Cháu Tần Thùy Chi và cháu bé 28 ngày tuổi cũng bị giết vứt xác dưới suối cách nhà khoảng 100 mét.
Nhà cửa của nạn nhân cũng bị lục lọi, đồ đạc vứt ngổn ngang và theo khai báo của thân nhân những người bị hại, gia đình mất khoảng hơn 14 triệu đồng.

Theo như hồ sơ vụ án, vào chiều tối ngày 25 tháng 7.
Trong khi Hải, Bình và Phước đang ngồi nhậu.
Thì Vũ Văn Hòa, 33 tuổi, trú tại phường Tân Bình.
Cùng bạn tên Quynh đi vào ngồi ở bàn kế bên.
Do quen biết nên Hải mời Hòa uống ly rượu xã giao.
Nhưng bị Hòa từ chối.
Cho rằng Hòa khinh thường nên Hải cùng với Bình đã dùng hung khí tấn công.
Khiến Hòa bị thương tích, Hòa và Quynh phải bỏ chạy.
Lúc này thấy chồng bị đánh.
Chị Hoàng Thị Tina, 45 tuổi, là vợ của Hòa.
Đã đến quán và mắng chửi Hải.
Thấy vậy, Bình tiếp tục dùng sợi dây xích đánh vào đầu chị Na gây thương tích.
Sau khi điều trị vết thương tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Chị Nam bị mất 23% sức khỏe tạm thời.
Và Hòa bị mất 8% sức khỏe tạm thời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Đình Ân.
Sinh năm 1985, trú tại khối 6 thị trấn Đô Lương.
Để đấu tranh làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyên nhân vụ việc được xác định.
Trước đó, do mâu thuẫn với mẹ ruột.
Nên đối tượng Nguyễn Đình Ân, trú tại khối 6 thị trấn Đô Lương.
Đã đuổi mẹ là bà Nguyễn Thị Duyên ra khỏi nhà.
Khoảng 19 h ngày 8 tháng 8 năm 2000.
Bà Duyên đến nhờ đồng chí Thái Phúc Hạnh.
Sinh năm 1959, cùng trú tại khối 6 thị trấn Đô Lương.
Là công an viên đến nhà bảo Ân mở cửa cho mẹ vào.
Tuy nhiên, khi đồng chí Hạnh đến nhà.
Gọi cửa, Ân ra mở cửa rồi có lời lẽ chửi bới.
Và dùng dao chém đồng chí Hạnh gây thương tích nặng.
Cụ thể, trên cổ đồng chí Hạnh bị chém một vết.
Phải khâu 8 mũi, tay phải bị xây xước.
Và dạn xương phải bó bột, sau lưng có nhiều vết xước dài.
Nhận được tin báo vụ việc, công an thị trấn Đô Lương.
Đã có mặt tại hiện trường bắt giữ đối tượng.
Thưa quý vị và các bạn.
Vụ băng nhóm lâm tặc do Lê Hồng Hà.
Tức Hà Đen cầm đầu, ngang nhiên phá rừng.
Tại khu vực hồ thủy điện Đồng Nai 5.
Thuộc thôn 2 xã Lộc Bắc, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Bị Bộ Công an triệt phá.
Hiện đang thu hút sự quan tâm của đông đảo dư luận.
Vụ án hiện đang được Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường Bộ Công an, Công an Lâm Đồng.
Và công an huyện Bảo Lâm phối hợp điều tra làm rõ.
Vào ngày 12 tháng 7, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố ba bị can cầm đầu vụ phá rừng này.
về tội vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng.
Gồm Lê Hồng Hà, 48 tuổi, tức Hà Đen.
Quê quán huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Hiện chú thôn 9 xã Đạm Ri, thành phố Bảo Lộc.
Nguyễn Văn Tuấn, 40 tuổi, quê thành phố Hà Nội.
Là chủ ô tô tải chuyên vận chuyển gỗ trái phép cho Hà Đen.
Và Nguyễn Văn Thành, 49 tuổi, quê tỉnh Bình Dương.
Lái xe tải hiện trú tại huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Trong đó Hạ Đen là đối tượng cầm đầu.
Của vụ án phá rừng này trong suốt hơn 2 năm qua.
Hiện Hà Đen đang bị truy nã trên toàn quốc.
Chúng tôi cho rằng đây là một cái bài học đắt giá.
Một cái bài học sâu sắc đối với các cái cơ quan có chức năng.
Trong cái việc là quản lý bảo vệ rừng.
Các cơ quan trong cái việc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó thì có rất nhiều lực lượng.
Và có những cái lực lượng và có cả liên quan đến trách nhiệm của là công an địa phương.
Một đối tượng liên quan đến vụ phá rừng.
Bị công an huyện Bảo Lâm khởi tố bắt tạm giam.
Đều là các chân rết của Hà Đen.
Trong suốt 2 năm qua, dưới sự chỉ đạo của Hà Đen.
Đối tượng này thường xuyên vào rừng khai thác gỗ trái phép.
Theo kết quả điều tra sơ bộ.
Nhóm lâm tặc này đã dùng cưa, thuyền vò sắt.
Để khai thác gỗ trái phép trên lòng hồ thủy điện Đồng Nai 5.
Và các cánh rừng nguyên sinh giáp danh lòng hồ.
Sau đó các đối tượng cùng nhau xẻ thành gỗ hộp.
Rồi vận chuyển về bến thuyền.
Và dùng các phương tiện đưa đi nhiều nơi tiêu thụ.
với góc độ nào đó thì về mặt cơ chế cũng cần phải có những cái
Cơ chế ở một cái góc độ nào đó thì về mặt cơ chế cũng cần phải có những cái cho nó thích hợp trong cái tình hình hiện nay.
Để thuận lợi cho công tác điều tra, làm rõ vụ án.
Cơ quan công an đang giáo diết truy lùng Hà Đen.
Và phát lệnh truy nã đối với Hà Đen trên toàn quốc.
Đối tượng có vợ, con ở thành phố Hồ Chí Minh.
Từng có hai tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản.
Tại tỉnh Bình Thuận, lệnh án 8 năm tù.
Tội cố ý gây thương tích tại Nghệ An, mức án 5 năm tù.
Đối tượng tiếp tục hành nghề bảo kê cho các hầm vàng ở Nghệ An.
Sau đó sống lang thang.
Từ năm 2014, đối tượng đến thành phố Bảo Lộc.
Đăng ký tạm trú, khai làm nghề tự do.
Sau đó đến huyện Bảo Lâm khai thác gỗ lậu.
Tụi lâm tặc này thì nó rất manh động.
Nó gọi là toàn là những cái trùm xã hội đen.
Nó vào nó phương tiện ở khu vực này, lòng hồ này.
Nói chung là nó ranh giới ở địa phương này địa phương khác.
nên nhiều phương tiện ở khu vực này lòng hồ này
Anh em ví dụ như tuần tra mà lực lượng mỏng.
Thì xâm nhập vào cái địa bàn này là rất khó.
Trước nghi vấn về việc có sự bảo kê, bao che của lực lượng chức năng.
Cho hành vi ngang nhiên phá rừng của nhóm lâm tặc Hà Đen.
Vụ án do C49B Bộ Công an chủ công triệt phá.
Đến nay, giao Công an tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Bảo Lâm phối hợp điều tra làm rõ.
Quan điểm của cơ quan công an là cương quyết với tội phạm.
Làm nhanh, làm sớm, khách quan với vụ án.
Nếu phát hiện có dấu hiệu tiêu cực sẽ xử lý nghiêm.
Công tác bảo vệ quản lý rừng là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Trong đó các ngành chức năng tại địa phương và các ban ngành cấp cơ sở phải có trách nhiệm.
Mong muốn các cơ quan điều tra sẽ nhanh chóng làm rõ vụ án.
Làm một cách khách quan và triệt đề.
Công an huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên cho biết.
Mới đây đã bắt giữ đối tượng Dương Văn Quỳnh Tú, sinh năm 1900.
Trú tại phường Bách Quang, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 7 tháng 8.
Tổ công tác của công an huyện Phú Bình đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tại khu vực xã Điền Thụy thì phát hiện và bắt giữ Dương Văn Quỳnh Tú.
Khi đang vận chuyển 103 gam ma túy tổng hợp.
Thường gọi là ma túy đá và 20 viên hồng phiến đi tiêu thụ.
Tú là đối tượng nghiện ma túy, đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Lạng Sơn cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Cam Văn Lợi.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Thường trú tại đường Cao Thắng, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Về tội danh cướp tài sản.
Khoảng 5 giờ ngày 9 tháng 8 năm 2000.
Lái xe hãng taxi 766 đang ngồi chờ khách.
Tại khu vực đường Nguyễn Du, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Thì Cam Văn Lợi đi đến yêu cầu trở đi.
Nhưng lái xe nhận thấy Lợi có biểu hiện khác thường.
Nên từ chối không đi.
Ngay lập tức.
Lợi cầm chiếc liềm mang theo từ trước.
Đe dọa và giật cửa xe.
Sau đó bắt lái xe ngồi sang ghế bên phải.
Phía trước để hắn trực tiếp lái xe.
Đi lòng vòng một số tuyến đường.
Trên địa bàn thành phố.
Khi xe đi đến đường Cao Thắng, phường Hoàng Văn Thụ.
Xe đi chậm lại.
Nhân cơ hội đó, lái xe đã mở cửa.
Rồi chạy ra ngoài điện thoại về hãng.
Trợ giúp thông báo truy đuổi chiếc xe.
Mà Cam Văn Lợi cướp được.
Sau khi đi vòng quanh một số tuyến đường.
Tên Lợi đi đến bệnh viện đa khoa.
Trung tâm tỉnh Lạng Sơn đỗ xe.
Rồi chạy vào bên trong bệnh viện.
Ngay lập tức, lực lượng công an đã có mặt.
Phối hợp với bảo vệ bệnh viện bắt giữ đối tượng.
Cùng tăng vật.
Lợi là đối tượng có 4 tiền án về tội cướp tài sản.
Và mua bán ma túy.
Một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Bản thân thường xuyên sử dụng ma túy.
Hiện tại khu vực Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ.
Chưa mưa nhiều.
Tuy nhiên tại các tỉnh thuộc khu vực Tây Bắc và Việt Bắc.
Đã có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to trong đêm qua đến sáng nay.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc, lốc xoáy.
Và gió giật mạnh trong cơn rông.
Khả năng sẽ có lũ quét và sạt lở đất.
Với nhiệt độ ngày đêm là 22 ba mươi ba độ.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới sẽ duy trì nhiều mây.
Mưa rào và rông xảy ra nhiều nơi trên khu vực.
Đặc biệt là trong thời điểm chiều tối, đêm và sáng.
Nhiều nơi tại vùng núi và Trung Du.
Có thể đạt ngưỡng mưa vừa đến mưa to và rông.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm.
Trời bớt oi nóng.
Với nhiệt độ trưa chiều.
Chỉ vào khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Thấp nhất về đêm và sáng sẽ giảm xuống.
Là còn từ 24 đến 27 độ.
Trời mát mẻ.
Sau đó thì từ ngày 14 sẽ có mưa to đến rất to.
Trên khu vực kèm theo các hiện tượng.
Thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Khu vực từ Nghệ An tới Thừa Thiên Huế.
Từ ngày 12 đến ngày 14 thì trời mây thay đổi.
Đến nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Ở phía bắc khu vực.
Đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 36 độ.
Nằm ở rìa phía nam của giải thời tiết xấu.
Nên các tỉnh còn lại của miền Trung.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trời chuyển nhiều mây hơn.
Tuy nhiên, mưa không xảy ra nhiều.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rào cục bộ.
Vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì trời oi nóng với nhiệt độ cao nhất.
Đạt ở mức là từ 33 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết trong 3 ngày tới.
Trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Cảnh giác với tố lốc và lốc xoáy.
Cùng gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 21 đến 24 độ.
Và nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 31 độ.
Trong khi đó thì khu vực Nam Bộ.
Trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Mưa rông tăng hơn về lượng.
Trong khoảng chiều tối đến đêm.
Có nơi đạt ngưỡng mưa vừa đến mưa to và rông.
Nền nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Nam.
thì ít biến đổi hoặc xu hướng giảm nhẹ.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Ngoài ra lưu ý vùng ven biển ngoài mưa rông.
Còn có gió Tây Nam mạnh.
Nên biển động, sóng cao.
Và không an toàn cho các hoạt động hàng hải trên khu vực.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại.
Bản tin 113 online ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.